Thông tin đáng chú ý liên quan tới căng thẳng giữa Nga và Ukraine.
Theo hãng tin AFP, tàu tuần dương mang tên lửa dẫn đường Moscow của Nga ở Biển Đen đã bị chìm vào ngày 14 tháng 4.
Sau khi phía Ukraine cho biết con tàu đã bị trúng tên lửa chống hạm từ lực lượng Ukraine và bị hư hại nghiêm trọng.
Tuy nhiên, Bộ Quốc phòng Nga khẳng định đã xảy ra hỏa hoạn trên tàu và kho đạn bị nổ tung.
Bộ Quốc phòng Nga cho hay tàu tuần dương mang tên lửa Moscow, soái hạm của hạm đội Biển Đen đã được kéo về cảng Sevastopol.
Theo bộ này, con tàu đã chìm khi được kéo vào cảng do có bão trên biển.
Phần thân tàu đã bị hư hại nghiêm trọng sau vụ nổ kho đạn do hỏa hoạn.
Khi xảy ra vụ nổ, tàu Moscow cách Odessa khoảng 90 km. Hiện thủy thủ đoàn đã được sơ tán sang các tàu khác gần đó ở hạm đội Biển Đen.
Trước đó, giới chức Ukraine tuyên bố khẩu đội tên lửa chống hạm của nước này ở Odessa đã đánh trúng tàu tuần dương Nga.
Trong khi phía Mỹ nói rằng họ không thể xác minh tuyên bố của Ukraine.
Một máy bay không người lái của Mỹ đã bay phía trên tàu tuần dương của Nga trong ngày 14 tháng 4.
Theo dõi quá trình tàu được kéo về Sevastopol.
Tháng trước, Ukraine cũng tuyên bố đánh chìm tàu Vasily Bykov của Nga.
tuy nhiên con tàu này xuất hiện ở sevastopol vài ngày sau đó mà không hề hấn gì